Kính chào quý vị và các bạn.
Do tác động của không khí mát từ phía Bắc dồn xuống nên tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ nắng nóng đã chấm dứt.
Còn tại Trung Trung Bộ, nắng nóng dịu dần.
Trong đêm nay, tại Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mai, mưa giảm nhưng nền nhiệt chưa tăng trở lại.
Cao nhất chỉ trong khoảng 30 ba mươi ba độ, chỉ một vài nơi thuộc khu Tây Bắc có thể vượt ngưỡng 33 độ.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An, không khí lạnh cũng tiếp tục gây mưa rông rải rác.
Giúp nền nhiệt vẫn ở ngưỡng mát mẻ, giao động trong khoảng từ 24 đến 33 độ.
Khu vực từ Hà Tĩnh đến Phú Yên nên nhiệt độ dễ chịu hơn đôi chút khi mức nhiệt giảm trong khoảng là 28 đến 38 độ.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ nên nhiệt độ giao động từ 26 đến 36 độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất đều xấp xỉ.

Về chiều tối, cả hai khu vực đều có mưa rông vài nơi.
Tuy lượng không nhiều nhưng vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh rất dễ xảy ra.
Đến với thông tin thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam đến Đông Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 28 đến 35 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Ngày có nắng gián đoạn, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 33 độ.